Để đối phó với bão Koinu sắp đổ bộ, chính quyền vùng lãnh thổ Đài Loan Trung Quốc đã tăng cường các biện pháp ứng phó khẩn cấp.
Cụ thể, chính quyền Đài Loan Trung Quốc đã yêu cầu tất cả các cơ quan doanh nghiệp và cơ sở giáo dục tại 5 huyện và thành phố.
Đóng cửa để đảm bảo an toàn tối đa cho người dân và triển khai các biện pháp ứng phó với bão Koinu.
Dự kiến sẽ đổ bộ lên hòn đảo này vào sáng nay, năm tháng 10.
Nhiều nơi đã cho đắp các bao cát để đề phòng nước dâng cao.
Đồng thời khuyến cáo người dân không nên tới khu vực duyên hải. Mọi hoạt động kinh doanh đóng cửa từ tối ngày 4 tháng 10.
Trong khi các hãng hàng không thông báo hủy hàng chục chuyến bay đến và đi đảo Đài Loan.
Theo dự báo của cơ quan khí tượng, bão Koinu sẽ đổ bộ Đài Loan hoặc đi qua vùng duyên hải phía nam hòn đảo này vào sáng nay.
Đây là cơn bão rất mạnh. Trong ngày 4 tháng 10, gió tại vùng gần tâm bão mạnh cấp 15.